Thưa quý vị, đề án số 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia là một nội dung quan trọng trong tiến trình đẩy mạnh cải cách hành chính.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, lực lượng công an trên cả nước trong đó có tỉnh Quảng Ninh.
Đã nỗ lực quyết tâm triển khai các nhiệm vụ của đề án 06 và bước đầu đã thu được những kết quả tích cực.
Góp phần đem lại những tiện ích to lớn cho người dân.
Xã Quảng Sơn, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh là xã vùng cao của huyện.
Với 98% là người dân tộc Giao Thanh Y, Giao Thanh Phán, trình độ dân trí chưa cao.
Để thực hiện đề án 06, lực lượng công an tại đây thường đi tới từng nhà trong thôn bản.
Hướng dẫn cho người dân tại đây cách cài đặt ứng dụng VNEID cũng như phổ biến cách sử dụng ứng dụng này.
Các đồng chí công an xã lên hướng dẫn tôi để cài đặt cái ứng dụng.
Rồi xong tuyên truyền các đồng chí nhất là nhiệt tình với thôn chúng tôi.
Về cái cài đặt ứng dụng VNeID thì thật sự cái đấy là rất là khó khăn.
Bởi vì ở đây là đồi núi, là mạng internet là không có như thế.
Thứ hai là bà con cũng không có sử dụng điện thoại thông minh.
Nên là cũng trong cái công tác tuyên truyền thì người dân cũng ý thức được như thế.
Nhưng mà do cái hoàn cảnh khó khăn là không tự trang sắm cho mình được những cái thiết bị thông minh đấy.
Nên là không tiếp cận được với những ứng dụng đấy.
Đấy là rất là khó khăn cho anh em cán bộ trong công tác thực hiện.
Còn sau khi mà đã vận động thì cơ bản là người dân ở Quảng Sơn cũng đã đi cấp căn cước công dân gần hết.
Bây giờ còn một số người dân là đi làm ăn xa thì tranh thủ cái đợt Tết về thì anh em làm lưu động để cấp cho người dân.
Tại địa bàn thành phố Móng Cái, hiện trên địa bàn thành phố có 101 tổ công nghệ số cộng đồng.
Bao phủ 17 trên 17 xã phường với sự tham gia của 696 thành viên.
Cập nhật, thay đổi thông tin về định danh.
Điện tử, hướng dẫn người dân sử dụng ứng dụng, giải đáp thắc mắc.
Cấp thẻ căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử cho công dân đủ độ tuổi trên địa bàn thành phố.
Cho đến nay chúng tôi đã cấp được 81.945 căn cước công dân.
Cho công dân trên tổng số là 82.890, thì chỉ tiêu của chúng tôi cũng đã đạt được trên 95%.
Về cái tài khoản định danh điện tử thì theo cái chỉ tiêu thì chúng tôi sẽ phải cấp.
Định danh điện tử thì đến nay thì chúng tôi cũng đã thu nhận được 61.000.
Những kết quả bước đầu về triển khai đề án 06 trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh là tiền đề quan trọng.
Để địa phương tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án theo lộ trình.
Nhằm đạt được mục tiêu xác thực, kết nối dữ liệu dân cư, khai thác.
Phục vụ có hiệu quả các nhiệm vụ kinh tế xã hội, góp phần vào quá trình chuyển đổi số.